Mình cũng là anh hùng trang thì chúng ta cũng phải là cẩn thận hơn nữa. Và.
đây cũng là một phần là do sự đoàn kết giữa các đồng chí đồng đội trong tập thể đơn vị

Để chúng tôi phải phấn đấu hơn nữa. Thời gian vừa qua thì Bộ Công an có hai chiến dịch lớn, đó là chiến dịch cấp căn cước.

Để làm trung gian cái việc đấy, cái thời gian nó sẽ rất là lâu. Khi mà bổ sung thêm một cái máy.
Trạm nữa thì phải nó hiệu quả công việc nó cũng rất là nhanh. Mình làm thì mình cũng không nghĩ đến ngày mình được vinh danh.
và những người thi đua là những người yêu nước nhất

Thì tự mãn. Đây cũng là một phần là do sự đoàn.

Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu, đại diện cho gần 25.000 đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân từ mọi miền Tổ quốc đã tổ chức lễ báo công dâng Bác.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân thành kính tưởng nhớ và tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Bác Hồ kính yêu.
Người anh hùng kiệt xuất của dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới và kính dâng lên Bác những thành tích mà tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu.
Và đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Tại buổi lễ, Công đoàn Công an Nhân dân tự hào báo cáo với bác 14 gương đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu được lãnh đạo Bộ Công an trao giải thưởng.
Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022. Đây là những đoàn viên tận tụy, sáng tạo trên các lĩnh vực công tác công đoàn trong phong trào thi đua.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo. Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ, đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân nguyện phát huy truyền thống.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó, xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của người.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức dâng hương dâng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc.
Sơn.
Vào tối qua ngày 10 tháng 6, huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập, mùng 10 tháng 6 năm 2013, mùng 10 tháng 6 năm 2023.
Tới dự có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hưng Yên.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sơn La và huyện Vân Hồ qua các thời kỳ.
Cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện.
Ngày 10 tháng 6 năm 2013, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 72 NQCP về việc điều chỉnh địa giới hành chính huyện Mộc Châu để thành lập.
Huyện Vân Hồ thuộc tỉnh Sơn La.
Qua 10 năm thành lập, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc huyện đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Từng bước xây dựng huyện Vân Hồ ngày càng phát triển, chuyển mình vươn lên mạnh mẽ, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 57,3% năm 2013 xuống còn 26,3% năm 2023.
Quốc phòng an ninh được củng cố tăng cường, thế trận quốc phòng toàn dân, biên phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân thường xuyên được củng cố.
An ninh chính trị, trật tự an toàn.
Xã hội được giữ vững ổn định.
Đặc biệt năm 2020, được sự quan tâm giúp đỡ của Bộ Công an cùng Đảng bộ chính quyền nhân dân tỉnh Hưng Yên, của các nhà hảo tâm.
Tỉnh Sơn La và huyện Vân Hồ đã triển khai thực hiện hiệu quả đề án hỗ trợ hộ nghèo khó khăn về nhà ở tại huyện Vân Hồ.
Kết quả đã xóa được gần 1.300 ngôi nhà tạm.
Đây là dấu ấn rất quan trọng giúp huyện Vân Hồ thoát khỏi tình trạng huyện nghèo, khó khăn của tỉnh Sơn La.
Giúp huyện Vân Hồ hoàn thành mục tiêu thoát nghèo trước 2 năm rưỡi so với nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ hai đã đề ra.
Lễ kỷ niệm diễn ra với chương trình nghệ thuật đặc sắc mang chủ đề Vân Hồ dòng chảy ý tưởng.
Qua đó giới thiệu về vùng đất con người Vân Hồ thân thiện, mến khách, thể hiện khát vọng xây dựng Vân Hồ.
Ngày càng phát triển, trở thành điểm đến hấp dẫn trên cung đường Tây Bắc.
kỳ họp thứ năm của hội khóa mười năm đã thảo nhận
Đã thảo luận và cho ý kiến về dự án luật căn cước.
Về dự án luật này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật nhấn mạnh.
Luật căn cước sẽ góp phần thực hiện mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau.
Thảo luận tại tổ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Một trong những mục tiêu quan trọng khi xây dựng dự án luật căn cước là bảo vệ người dân.
Dẫn chứng từ thực tế khó xác định nhân thân khi tìm thông tin người già đi lạc.
Người tâm thần, trẻ em đi lạc hoặc người đi đường gặp sự cố, tai nạn giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết những người này đều thuộc nhóm người yếu thế trong xã hội.
Và luật căn cước sẽ giải quyết được những bất cập này.
Trong thống kê dân số cũng không có.
Vì người ta chả có giấy tờ gì cả, người ta chả có căn cước, chả có hộ khẩu, chả có ai quản lý.
Vùng sâu vùng xa là tất nhiên rồi.
Ngay trong Hà Nội thôi, ngay thành phố Hồ Chí Minh thôi, ngay thành phố sôi động này thôi, cũng hàng trăm nghìn rồi.
Nếu chúng ta không đưa vào trong xã hội giúp tạo điều kiện cho người ta.
Mà vùng nào cũng có những cái hoàn cảnh như vậy. Hiến pháp.
Mọi người dân có quyền cư trú bất cứ đâu trên lãnh thổ Việt Nam này.
Không ai cấm được họ.
Thì cái mục tiêu này để bảo vệ nhân dân, cái ý nghĩa này nó rất lớn.
Không có cái lời nào để có thể nói được.
Cũng từ góc độ bảo vệ người dân khi xây dựng dự án luật căn cước.
Về mở rộng phạm vi đối tượng áp dụng đối với người gốc Việt chưa xác định được quốc tịch trong dự thảo luật.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định nhóm đối tượng này sẽ được cấp giấy chứng nhận căn cước.
Đối tượng là người gốc Việt.
Đang cư trú ở Việt Nam.
Đứng về mặt quản lý xã hội.
Người ta phải được xã hội công nhận.
Và xã hội phải thừa nhận.
Và người ta được có quyền giao dịch trong xã hội đó. Thế nhưng mà.
Thế người ta phải có cái giấy tờ gì chứ.
Người ta sống ở đây không thấy có cái giá trị pháp lý gì.
Về cái việc này nhỉ? Không quốc tịch, không hộ chiếu, không chứng minh, không căn cước.
Người ta giao dịch bằng cái gì?
Các cơ quan quản lý thì muốn quản lý, muốn giao dịch với họ thì bằng cái gì?
Chúng tôi chưa dám cấp căn cước.
Chúng tôi chỉ làm cái chứng nhận căn cước.
Quá trình xác minh đánh giá rồi như thế.
Người nước ngoài nếu nhập quốc tịch vào đây mà cư trú lâu ngày đây còn được cấp cái này không?
Thế mà bây giờ lại người gốc Việt Nam.
Mình cũng rất thận trọng.
Như các đại biểu nói thì đây là cái chứng nhận căn cước thôi.
Là một cái bước ban đầu tiến đến cái căn cước của người.
Và để tạo điều kiện cho người ta, xã hội cũng phải có trách nhiệm.
Họ cũng phải có trách nhiệm với xã hội chúng ta.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh không chỉ về ý nghĩa bảo vệ người dân.
Luật căn cước sẽ tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân trong thực hiện các giao dịch, dịch vụ, thủ tục hành chính.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các tin tức nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Đồng chủ trì Hội thảo khoa học quốc gia bảo vệ.
Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Nhìn lại 10 năm qua và dự báo bối cảnh tình hình đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Kết quả hội thảo đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, của cả hệ thống chính trị.
Vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Gặp mặt các cơ quan báo chí nhân dịp kỷ niệm 98 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương sự cống hiến, đóng góp quan trọng của những người làm công tác báo chí nói chung.
Và báo chí trong Công an Nhân dân nói riêng, đồng thời mong muốn các cơ quan báo chí truyền thông.
Tiếp tục tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, thông tin toàn diện, đi vào chiều sâu.
Có trọng tâm trọng điểm trên các mặt công tác công an.
Nhân dịp này, Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát động giải báo chí vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống giai đoạn 2023-2025.
Tuần qua, Bộ trưởng Tô Lâm chủ trì lễ đón và tiếp xã giao đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Do ngài Yoon Hee Kun, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hai bên khẳng định tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể.
Trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và tổng kết dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 2.
Do chính phủ Hàn Quốc viện trợ thông qua Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Sự tham gia tích cực của đoàn thanh niên các cấp góp phần tích cực cùng lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Liên quan đến thanh thiếu niên hiện nay vừa diễn ra trong tuần qua.
Vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước, Bộ Công an đã phát động nhiều phong trào thi đua sôi nổi rộng khắp.
Lấy nhiệm vụ chính trị làm nội dung thi đua, hướng vào giải quyết các nhiệm vụ cam go phức tạp.
Cùng với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được triển khai xuyên suốt.
Nhiều phong trào thi đua sôi nổi học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân đã góp phần to lớn.
Tạo động lực cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thống nhất nhận thức về những vấn đề mới liên quan đến bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Đánh giá làm rõ thực tiễn tổ chức công tác nghiệp vụ của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Chú trọng đào tạo nhân lực, ứng dụng khoa học công nghệ.
Đây là một trong những nhấn mạnh của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với công an các đơn vị địa phương tại hội thảo khoa học công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Nhận thức và thực tiễn vừa được tổ chức tuần qua.
Chủ trì hội nghị tập huấn công tác đối ngoại Công an Nhân dân, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục củng cố, mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác liên quan công tác công an với các nước và các tổ chức quốc tế.
Từng bước đưa các mối quan hệ hợp tác đi vào chiều sâu ổn định, bền vững, có trọng tâm trọng điểm.
Tăng cường hoạt động trên các diễn đàn đa phương liên quan đến công tác an ninh trật tự ở khu vực và trên thế giới.
Tuần qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, dự hội nghị thượng đỉnh công nghệ châu Á 2023 tại Singapore.
Và có bài phát biểu đưa ra các giải pháp đóng góp để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao nói chung và tội phạm lừa đảo trực tuyến nói riêng trong thời gian tới.
Chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết tính đến 16 giờ 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 16 đối tượng có liên quan tới vụ việc xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã giải thoát được hai công dân bị bắt làm con tin, công dân thứ ba tự giải thoát.
Tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã hy sinh và người dân tử vong và bị thương.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Hiện các đơn vị chức năng đang quyết liệt truy bắt số đối tượng còn lại.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Ngay trong chiều ngày hôm nay 11 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hoàng Trung, sinh năm 1981.
Quê quán Nghi Lộc, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Nguyễn Đăng Nhân, sinh năm 1994, quê quán Yên Thành, Nghệ An.
Cán bộ công an xã Yakutu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Trần Quốc Thắng, sinh năm 1989, quê quán Thạch Hà, Hà Tĩnh, cán bộ công an xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hà Tuấn Anh, sinh năm 1991, quê quán Triệu Sơn, Thanh Hóa, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.

Sinh năm 1993, Phó trưởng Công an xã Yakutu và Đại úy Lê Kiên Cường, sinh năm 1988, cán bộ Công an xã Yakutu.
Xin được chuyển sang thông tin khác. Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức chung kết hội thi trưởng công an xã thị trấn giỏi năm 2023.
Tham dự vòng chung kết có 25 đồng chí trưởng công an xã thị trấn tiêu biểu xuất sắc, đại diện cho 11 công an các huyện thành phố.
Các thí sinh đã trải qua 3 phần thi gồm giới thiệu, tìm hiểu kiến thức pháp luật, nghiệp vụ, xử lý tình huống thực tế công tác.
Qua các phần thi, các thí sinh đã thể hiện bản lĩnh, sự hiểu biết, nắm vững các kiến thức về pháp luật nghiệp vụ, biết kết hợp hài hòa, linh hoạt giữa kiến thức với thực tiễn công tác.
Thông qua hội thi là dịp để kiểm tra, đánh giá những kiến thức, kỹ năng, biện pháp xử lý các tình huống của lực lượng công an cấp xã.
Vừa là dịp để bồi dưỡng, nâng cao nhận thức chính trị, trình độ pháp luật, chuyên môn nghiệp vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an xã thị trấn và xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đây cũng là diễn đàn, sân chơi sáng tạo bổ ích để các tập thể cá nhân có điều kiện giao lưu, học hỏi, trao đổi, nâng cao kiến thức, kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ ở địa bàn cơ sở.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng ngày, ông Nguyễn Bá Thả, trú tại phường Hàng Trống, Hà Nội đã tới đón mẹ về.
Theo ông Thả, mẹ ông là cụ Trần Thị Toán, sinh năm 1947, có trí nhớ không tốt. Đây là lần đầu tiên mẹ ông đi lạc.
Thay mặt gia đình, ông Thả bày tỏ sự cảm kích và cảm ơn các chiến sĩ công an hết lòng phục vụ nhân dân.